Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội đã nghe tờ trình cũng như báo cáo thẩm tra về dự án luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Tại điểm cầu Hà Nội, thì phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi bên lề với đại biểu Quốc hội.
Trong phiên họp thứ 44 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đại biểu đã thảo luận về dự án Luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Tại kỳ họp này, dự án luật tiếp tục nhận được sự quan tâm của các đại biểu. Dự án luật cần xây dựng theo hướng chuyên nghiệp, ở tiêu chuẩn trình độ, nghề nghiệp của người lao động và phải có sự quản lý được người lao động. Không có nghĩa rằng là cái người đó ra nước ngoài người ta làm.
Người ta tự quản lý bản thân mà nó phải nằm ở trong một cái quản lý của cái tổ chức ở Việt Nam đưa cái người sang bên đó. Và như vậy thì dù cái người này sang làm việc cho cá nhân, gia đình hay làm cho một doanh nghiệp hay một tổ chức nào thì cái cơ quan đưa người lao động đi nước ngoài vẫn phải có duy trì một cái hệ thống quản lý kiểm soát thường xuyên để một mặt là bảo vệ cái quyền lợi cho người lao động để tránh những rủi ro, nhưng mặt khác chúng ta cũng phải quản lý cái hoạt động của cái người chúng ta cung cấp dịch vụ với cái cơ quan, cái gia đình hay là cái đơn vị ở nước ngoài người ta sử dụng cái dịch vụ của chúng ta để chúng ta giữ được cái uy tín, giữ được cái hình ảnh và cái chất lượng dịch vụ.
Tại điều 68 của dự án luật, đề cập đến vấn đề cần thành lập quỹ hỗ trợ việc làm ngoài nước, đại biểu cho rằng việc thành lập quỹ này là rất cần thiết.

Tuy nhiên, đại biểu cũng cho rằng nếu để tên quỹ là quỹ hỗ trợ việc làm ngoài nước như trong dự thảo thì phạm vi bị hạn hẹp, không bao trùm toàn bộ nội dung quy định của quỹ này, mà nên gọi là quỹ hỗ trợ làm việc ở ngoài nước.